Nhằm hướng đến mục tiêu chăm sóc sức khỏe dinh dưỡng cho hàng triệu trẻ em và người cao tuổi tại Việt Nam.
Ngày hôm nay, Công ty Cổ phần Sữa Việt Nam Vinamilk đã ký kết hợp tác chiến lược với Câu lạc bộ Điều dưỡng trưởng Việt Nam và Tập đoàn Dinh dưỡng CHR Hansen.
Hợp tác chiến lược giữa Vinamilk và Câu lạc bộ Điều dưỡng trưởng Việt Nam sẽ kéo dài trong 3 năm, từ năm 2020 đến năm 2022.
Thông qua đó, nhằm nâng cao nhận thức về tầm quan trọng của dinh dưỡng trong điều trị cho hàng triệu bệnh nhân thông qua các cán bộ điều dưỡng trưởng và nhân viên y tế.
Trong năm 2020, chương trình sẽ khởi động bằng chuỗi đào tạo chuyên sâu với chủ đề Phòng ngừa và kiểm soát lây nhiễm COVID-19, vai trò của dinh dưỡng trong tăng cường sức khỏe và phòng ngừa dịch bệnh.